Trong số những lần này, hắn có tiếp xúc với một người dân bản địa là nam giới.
Lần khác lại gặp gỡ một vài vị khách đi xe sang mang biển số của tỉnh Sơn La hoặc Điện Biên.
trong số những lần này hắn có tiếp xúc với một người dân bản địa là nam giới
Được quy luật đó, tôi đã báo cáo trực tiếp lên ban chuyên án.
Trong khi đó, Nguyễn Duy Ngưu lại được thấy ở thị trấn Xuân Mai cùng với một vài người đàn ông đi xe biển Lạng Sơn. Giống như Dũng, cuộc gặp gỡ có sự tham gia của Ngưu cũng diễn ra chớp nhoáng. Ngưu sẽ hẹn gặp khách hàng.

Ngồi một cái bàn nó gần khu vực đấy để nghe xem các đối tượng giao dịch nói chuyện với nhau như thế nào.
Quá trình mà trinh sát giám sát trong quán cà phê thì nghe được đối tượng Ngưu nói chuyện hai đối tượng khách hàng.
Xác định là hai đối tượng này là người Trung Quốc, mặc dù biết nói tiếng Việt.
Nhưng mà cái phát âm, khẩu âm, khẩu hình âm thì là giọng giống giọng tiếng Trung Quốc.
Mặc dù các đối tượng sử dụng tiếng lóng, tức là không nói là mua bán ma túy, tuy nhiên là hẹn nhau là các đối tượng đặt hàng với nhau là một cái và với giá một cái là 186 triệu. Những tài liệu trinh sát trên nhanh chóng được tập hợp gửi về lãnh đạo Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.

Đúng như thông tin trinh sát đã thu thập được trước đó, sáng ngày 18 tháng 11 năm 2013, Nguyễn Duy Ngưu rời nhà để đến địa điểm gặp khách hàng.
Đối tượng Trịnh Văn Dũng không xuất phát cùng lúc với Ngưu nhưng hắn sẽ có mặt vào lúc quyết định.
Do vậy, một tổ trinh sát vẫn ém xung quanh nhà Dũng để chờ hắn xuất đầu lộ diện.
Lúc này tại thị trấn Xuân Mai, lực lượng vây bắt đã sẵn sàng cho kế hoạch giăng lưới của ban chuyên án.
Số 01 năm 2001 của Hội đồng Thẩm phán Tòa án nhân dân tối cao thì hành vi phạm tội của các bị cáo phải áp dụng hình phạt tử hình mới phù hợp. Và trong vụ án này là Nguyễn Duy Ngưu là có với vai trò là đồng phạm giúp sức cho Trịnh Văn Dũng. Tuy nhiên là với khối lượng ma túy là lớn như trên thì cần phải áp dụng hình phạt tử hình đối với hai bị cáo thì mới phù hợp với các quy định của pháp luật. Ngày 19 tháng 1 năm.
Tòa án Nhân dân cấp cao ở Hà Nội đã mở phiên xét xử phúc thẩm. Tại phiên xét xử phúc thẩm, bị cáo Trịnh Văn Dũng bất ngờ rút toàn bộ kháng cáo, chấp nhận bản án mà Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên ở phiên xét xử sơ thẩm.
Về phần kháng nghị của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội, Hội đồng xét xử phúc thẩm cho rằng.
Việc tòa án cấp sơ thẩm xác định khối lượng heroin.
Tinh chất các bị cáo mua bán trái phép làm cơ sở áp dụng pháp luật là có căn cứ.
Ngoài ra, bị cáo Dũng là người chủ động và bỏ tiền ra mua 12 bánh heroin.
Dũng cũng trực tiếp tham gia vào việc bán ma túy nên cũng phải chịu trách nhiệm chính trong vụ án.
Bị cáo Ngưu không trực tiếp đi mua ma túy mà chỉ nhận nhiệm vụ tìm người mua ma túy, sau đó cầm ma túy và cùng với Dũng đi giao ma túy.
Hội đồng xét xử phúc thẩm cho rằng.
Tòa án cấp sơ thẩm áp dụng hình phạt tử hình với bị cáo Dũng và hình phạt tù chung thân với bị cáo Ngưu là tương xứng với tính chất hành vi phạm tội cũng như vai trò của các đối tượng trong vụ án.
Do vậy, hội đồng xét xử phúc thẩm đã giữ nguyên mức hình phạt đối với các bị cáo.
Năm 2020, Trịnh Văn Dũng đã phải thi hành bản án tử hình, đặt dấu chấm hết cho cuộc đời của một kẻ chuyên đi gieo rắc cái chết trắng cho đồng loại.
Còn Nguyễn Duy Ngưu thì đang chấp hành bản án tù chung thân tại một trại giam ở tỉnh Thanh Hóa.
Đó chính là kết cục của hai tên trùm ma túy khét tiếng một thời. Thưa quý vị.